Phạm Anh Cường mang hành trang tuổi trẻ sang Nhật Bản học tập tại Đại học Tokyo.
Những năm tháng rủi mài ở Nhật Bản, Phạm Anh Cường đã bị thu hút bởi nghệ thuật Kamibana.
Một trong những phân nhánh của xếp giấy origami bởi tính tỉ mỉ, cẩn thận.
Nuôi tình yêu với hoa nên trong mắt Phạm Anh Cường, những cánh hoa luôn có sức cuốn hút đến kỳ lạ.
Chàng trai tinh tế năm ấy lại mang tình yêu với nghệ thuật hoa về Việt Nam.
Với khát khao cháy bỏng sẽ phát triển nghệ thuật hoa ấy và khởi nghiệp với nó.
Đây là cái duyên của Phạm Anh Cường khiến mọi sự khởi nghiệp sau này của anh đều xuất phát từ hoa, dù là hoa giấy hay hoa thật. Cường đã từng.